Và chúng tôi nhận thấy là Ủy ban kiểm tra tức là cũng rất là thẳng thắn và cũng như là trong cái quá trình thực hiện nhiệm vụ kiểm tra để cho các đảng viên nhận thấy được cái việc thiếu sót và thực hiện cái phê bình và tự phê bình của mình để rút ra những cái kinh nghiệm cho cái quá trình thực hiện nhiệm vụ của những cái lần tiếp theo.

thì hành kỷ luật đảng thì chúng tôi cũng xác định rằng là thì coi trọng cái tính giáo dục và dân đe đối với các đảng viên khi có những thiếu sót khuyết điểm
Tốt hơn và với cái tinh thần là hợp tình, hợp lý. Thi hành kỷ luật Đảng thì chúng tôi cũng xác định rằng là thì coi trọng cái tính giáo dục và răn đe đối với các đảng viên khi có những thiếu sót khuyết điểm.
Cùng với đó thì nếu như mà có những khuyết điểm mà phải đến mức thi hành kỷ luật Đảng thì chúng tôi cũng đồng thời chỉ đạo phải xử lý nghiêm, nghiêm minh đối với đồng chí đến mức phải thi hành kỷ luật Đảng.
Tuy vậy, xử lý kỷ luật Đảng ở cơ sở vẫn còn nhiều khó khăn, vướng mắc.
Do chất lượng đội ngũ cán bộ kiểm tra giờ đây đa số là kiêm nhiệm, chưa được đào tạo bài bản nên quá trình thực hiện công tác kỷ luật còn nhiều khó khăn.
Đội ngũ cán bộ làm kiểm tra cơ sở.
Ở đây cụ thể là Ủy ban kiểm tra.
Đảng ủy các cơ sở thì các đồng chí làm kiêm nhiệm, kể cả đồng chí chủ nhiệm Ủy ban kiểm tra cũng là kiêm nhiệm.
Cho nên là thứ nhất là về năng lực cũng như là cái hiểu biết không được rõ lắm về công tác kiểm tra giám sát.
Thành ra là có những cuộc quy trình thủ tục nó cũng không đảm bảo trong quy định của ngành.
Xử lý kỷ luật đảng viên luôn là điều đau xót nhưng vẫn là việc phải làm để giữ tính nghiêm minh của kỷ luật Đảng.
Trên tinh thần thẳng thắn.
Đúng mức, tránh tình trạng chung chung, kỷ luật đảng viên sai phạm đã góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát kỷ luật Đảng.
góp phần thực hiện thành công nghị quyết đại hội đảng bộ huyện đan phượng giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi